Với phương châm thức cho dân ngủ ngon, gác cho dân vui xuân đón Tết an toàn, hàng trăm cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Yên Bái.
Đang ngày đêm căng sức mình trên các tuyến đường để phát hiện, bắt giữ kịp thời các loại tội phạm, tham gia bảo đảm an toàn, an ninh trật tự.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên về công việc thầm lặng của những chiến sĩ cảnh sát 113 tại tỉnh Yên Bái. Đây là một tình huống thực tế mà chúng tôi được tận mắt chứng kiến tại trụ sở đội cảnh sát công an tỉnh khi nhận.